Thành phố Hải Phòng vừa tổ chức biểu dương khen thưởng 120 học sinh sinh viên xuất sắc tiêu biểu năm 2019 với chủ đề Chí sáng, tâm trong, vươn ra biển lớn.
Tại lễ biểu dương, 120 học sinh, sinh viên xuất sắc tiêu biểu được thành phố khen thưởng mỗi em 10 triệu đồng.
Trong số 120 em, có 64 học sinh giỏi quốc gia và quốc tế, 24 sinh viên tốt nghiệp thủ khoa loại giỏi trở lên tại các trường đại học trên địa bàn thành phố.
Và sinh viên là người Hải Phòng tốt nghiệp thủ khoa loại giỏi trở lên tại các trường đại học, học viện trong cả nước.
Lễ biểu dương là hoạt động ghi nhận những thành tích đáng tự hào của các học sinh sinh viên đã nỗ lực vươn lên giành nhiều thành tích cao trong học tập.
Khẳng định sự quan tâm của thành phố Hải Phòng, các ban ngành đoàn thể đối với công tác giáo dục, đào tạo, bồi dưỡng nhân tài.